5 năm qua, Việt Nam đã nhập khẩu hơn 560.000 ô tô nguyên chiếc các loại, tổng kim ngạch lên tới 12,5 tỷ đô la Mỹ.
Đáng chú ý là những ngày đầu năm mới 2020, cận Tết Nguyên đán Canh Tý thì lượng ô tô nhập khẩu của cả nước đạt là 2.317 chiếc với tổng kim ngạch là gần 63 triệu đô la Mỹ.
Theo tin từ Tổng cục Hải quan, năm 2019 là năm lập kỷ lục cả về sản lượng và giá trị nhập khẩu ô tô nguyên chiếc trong 5 năm gần đây.
Ước đạt 142.000 xe và trị giá đạt 3,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 71% về lượng và tăng hơn 69% về trị giá so với năm 2018.
Tổng 5 năm qua, Việt Nam đã nhập khẩu tới 560.205 ô tô nguyên chiếc các loại, tổng kim ngạch lên tới 12,5 tỷ đô la Mỹ.
Theo số liệu thống kê về hoạt động xuất nhập khẩu của cả nước trong 15 ngày đầu tháng 1 vừa được Tổng cục Hải quan công bố.
Trong 2.317 ô tô nguyên chiếc nhập khẩu, lượng ô tô 9 chỗ ngồi.
Trở xuống tiếp tục chiếm ưu thế với 1.922 xe, dòng xe nhiều thứ hai là ô tô tải với 296 chiếc.
Cũng trong nửa tháng đầu tiên của năm 2020, cả nước chi hơn 188 triệu đô la Mỹ nhập khẩu linh kiện phụ tùng ô tô.